Để đảm bảo an toàn cho người dân trước siêu bão Noru, tỉnh Quảng Nam đã thực hiện di rời dân quy mô lớn.
Và chính quyền địa phương, các lực lượng cũng đã huy động nguồn lực chuẩn bị sẵn sàng lương thực, thực phẩm.
Thiết bị y tế và hàng hóa thiết yếu để phục vụ người dân trong suốt thời gian sơ tán tranh bão.
Tại trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam, một trong những địa điểm sơ tán tập trung ở thành phố Tam Kỳ.
Gần 400 người dân đã đến tránh bão.
Để đảm bảo sinh hoạt của người dân tại địa điểm sơ tán.
Chính quyền địa phương đã nhanh chóng lập danh sách để chuẩn bị lương thực.
Ngày ba buổi, sáng, trưa và tối, các lực lượng sẽ hỗ trợ mang cơm đến cho bà con.
Để chuẩn bị cho các phương án sơ tán bà con nhân dân về các điểm sơ tán tập trung.
Thì thành phố cũng đã là bố trí các địa điểm cũng như là đảm bảo các nhu cầu lương thực thực phẩm.
Nhu yếu phẩm cần thiết để cho bà con đảm bảo trong những ngày bão lũ.
Thành phố thì cũng đã sẵn sàng phương án bố trí lực lượng y tế.
Cũng như là lực lượng an ninh để đảm bảo an toàn trật tự trong những ngày mà bà con trú bão.
Phòng trường hợp bão diễn biến phức tạp và kéo dài, không thể di chuyển để cung cấp lương thực.
Chính quyền địa phương và các lực lượng cũng đã huy động nguồn lực.
Chuẩn bị mì tôm và nước uống đưa về các kho ở những địa điểm sơ tán tập trung.
Đồng thời sẵn sàng lương thực dự trữ cho các khu vực bị cô lập sau bão nếu nước lũ dâng cao. Đoàn thanh niên tỉnh cũng đã huy động các nguồn lực của xã hội hóa và đặc biệt là đoàn viên thanh niên đóng góp để mà huy động cái nhu yếu phẩm cho bà con.
nếu nước lũ trần cao
Tiếp ứng cho bà con ở các vùng mà trọng yếu phức tạp đấy. Thế thì khi đây chúng tôi cũng đã chuẩn bị một là mì tôm, hai là các cái loại là cần thiết để mà ăn trong bộ nơi trường hợp đó. Nhưng mà đến đây thì các cô các chú lo từng bữa ăn này tôi thấy là rất là cái. Trước đó, các lực lượng cũng đã hỗ trợ người dân đưa lúa gạo.
Lương thực tại nhà lên vị trí cao ráo, tránh ngập nước hư hỏng.
Trong suốt quá trình người dân đi sơ tán.
Lực lượng tại chỗ sẽ luôn túc trực để đảm bảo tình hình an ninh trật tự và bảo vệ tài sản cho người dân.